Định chia làm hai và chia làm hai rồi thì mỗi người có một kết quả, và cái đầu ra của cái xét nghiệm này như vậy là không chính xác. Điều đó tác hại đến người đi khám dịch vụ, họ mất tiền nhưng họ không biết mình có bệnh hay không có bệnh.
Người ta mất khả năng, cơ hội để mà chữa bệnh cho mình. Đồng thời thí dụ như HIV chẳng hạn là khả năng phòng ngừa.
Bởi vì người ta không biết là người ta HIV vẫn có thể lan truyền đến người khác thông qua quan hệ tình dục, thông qua các cái hoạt động khác của một con người.
Tôi cho rằng đây là một tội ác, tội ác nghiêm trọng.
Như vậy là từ sự gian dối trong khi xét nghiệm nó đã trở thành vấn đề khác nhìn góc độ pháp lý của luật sư.
Tức là đấy là một tội ác, xét vào góc độ không chỉ pháp luật mà đạo đức là đều không thể chấp nhận được.
Như clip các vị đã vừa xem thì trong đó những cái ý kiến của những cái nhà nghiên cứu, đặc biệt của những cái vị giáo sư đầu ngành huyết học.
Cũng khẳng định rằng đấy là việc làm sai, không đúng quy trình, không chấp nhận được và sẽ dẫn đến kết quả không đáng tin cậy.
Làm cho những người đến thử không biết rằng mình có thực sự mắc bệnh hay không.
Và như vậy điều đó sẽ có những tác hại rất lớn.
Cho nên là đã có những lời khuyên là những người đã từng xét nghiệm đây cần phải được.
Xét nghiệm lại. Đấy cũng là một ý kiến rất là thỏa đáng.
Xin được nghe tiếp ý kiến của nhà báo, nhà văn Phong Điệp.
Luật sư Phạm Hình Công đã nói về góc độ pháp luật.
Thế thì tôi thì muốn bàn thêm về khía cạnh khoa học.
Mỗi cái que thử khi mà được sản xuất ra là trước đó họ đã có thử nghiệm, đã có tính toán.
Để một cái que thử đấy đảm bảo được cho mỗi cái lần xét nghiệm độc lập.
Thế nhưng mà những cái bác sĩ, những cái người mà làm cái công tác xét nghiệm này.
Họ làm công tác khoa học nhưng mà họ lại phản khoa học.
Và tôi nghĩ rằng là.
Ở đây nó không.
Họ cứ bào chữa bằng cái việc là thử nghiệm núp dưới cái màu cái chiếc áo khoa học.
Nhưng rõ ràng nó có cái tính vụ lợi ở đây.
Bởi vì bao nhiêu que thử khi mà được khai ra thì còn bị khai khống hồ sơ.
Có đúng không ạ?
Cái hồ sơ mà chưa được xác minh một cách rõ ràng.
Nhìn cả ở phía cạnh pháp lý, cả khía cạnh khoa học.
Và tôi nghĩ rằng cả khía cạnh đạo lý nữa là cũng là điều không thể chấp nhận được.
Xung quanh câu chuyện này thì chúng ta cũng rất là hoan nghênh.
Thái độ của Hà Nội, chủ tịch thành phố.
Sở Y tế thành phố đã nhanh chóng vào cuộc.
Và đã yêu cầu có những cái thanh tra ngay lập tức.
Và ở góc độ nào đó thì bệnh viện cũng đã nhanh chóng trả lời.
Mặc dù trong cái bài trả lời báo chí chỉ 5 phút thôi.
Nhưng họ cũng đã cung cấp một vài thông tin.
Tuy vậy, những thông tin đó về độ xác thực của nó thì vẫn còn phải tiếp tục kiểm chứng.
Và chúng ta được biết là lực lượng công an đã vào cuộc.
Hy vọng rằng rất nhiều câu hỏi xung quanh cái vụ việc này.
Sẽ được làm sáng tỏ và càng nhanh càng tốt để trả lời công luận.
Trước tiên thì tôi cũng hoan nghênh.
Thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội, Thanh tra Hà Nội.
Nhưng mà và cũng phải nói rằng là đây chỉ là con sâu làm rầu nồi canh.
Cái toàn bộ ngành y tế chúng ta hiện nay là tôi biết.
Là tất cả nhiều bệnh viện, nhiều bác sĩ.
Không có tận tâm với lại những người bệnh.
Và cái dấu ấn của họ hiện nay là được người ta cũng rất là hoan nghênh.
Tất nhiên là những cái hiện tượng tiêu cực.
Mà không phải nhân đây mà nói về ngành y tế chung đâu.
Nhưng mà cũng chỗ này chỗ kia đôi khi cũng còn có.
Thí dụ như là phong bì hay là thí dụ như là.
Là.
Cò mồi vân vân thì cũng không thể tránh khỏi.
Và ngành y tế đang dần dần khắc phục.
Nhưng cái câu chuyện này ở đây.
Là câu chuyện, đúng là câu chuyện này.
Không phải là hy hữu.
Và tôi cho rằng cũng như cái tệ nạn phong bì.
Tệ nạn đòi hối lộ.
Mỗi ca mổ cái miếc vân vân hoặc là nhận phong bì ca mổ.
Và ở đây chúng ta.
Hãy đứng về phía người bệnh.
Là những người đã từng đến bệnh viện để mà làm những việc này.
Thì tôi nghe đâu đó nhiều cái thông tin rằng.
Cũng nhiều bệnh viện.
Có trường hợp này.
Cái này mình không ngồi mình phán đoán.
Mà phán đại.
Thế nhưng mà rõ ràng là.
Ngành y tế ngoài cái việc mà làm tốt như vừa rồi ở Hà Nội.
Thì chúng ta nghĩ rằng.
Toàn bộ ngành kinh tế phải nhìn lại một cách tổng thể.
Và chấn chỉnh cái này ngay.
Bởi vì chúng ta buông lỏng quản lý.
Trong khâu khoa học xét nghiệm.
Vân vân, tất cả những cái này.
Và chúng ta là không làm.
Hết trách nhiệm của những người quản lý.
Từ giám đốc bệnh viện cho đến.
Cơ quan y tế của địa phương.
Điều này là hoàn toàn đúng.
Và chắc các vị cũng còn nhớ là.
Cái việc mà nhân cái kết quả xét nghiệm.
Thì cách đây cũng đã khá lâu.
Thì đã có cái bệnh viện Hoài Đức.
Đã từng đã có vụ và đã từng bị tòa xử.
Và vụ việc này.
Bây giờ xuất hiện nó đã cho thấy.
Những cái khía cạnh khác.
Những vấn đề khác cần quan tâm nữa của ngành y tế.
Rõ ràng là bệnh viện.
Đã không biết gì về nếu như theo cách nói.
Bệnh viện không biết gì, do khoa này tự chịu trách nhiệm.
Thì rõ ràng là điều này cho thấy.
Cái sự bất lực hoặc là cái lỗ hổng.
Rất lớn trong quản lý của bệnh viện Xanh Pôn.
Và rõ ràng không chắc chắn không chỉ riêng Xanh Pôn.
Nhiều bệnh viện khác có thể có tình trạng này.
Nhưng mà có điều là.
Chưa bị phát hiện thôi.
Cũng xin nói thêm với các vị là ở đây.
Luật pháp hình sự của chúng ta thì có một cái điều luật.
Là cái tội vi phạm về khám chữa.
Bệnh, xét nghiệm, dịch vụ vân vân.
Chỉ có một điều luật dành cho chủ thể.
Là những người làm y tế thôi.
Có lẽ nó còn hỏng, còn thiếu.
Nhưng mà cũng đủ để có thể.
Xem xét về trách nhiệm hình sự.
Vì chúng ta chưa làm ra là thiệt hại bao nhiêu tiền.
Chưa chết bao vì đấy chưa chết mà.
Hoặc là có hậu quả lớn hơn như thế nào.
Chúng ta chưa làm ra, cho nên là.
Cũng phải xem xét trách nhiệm hình sự.
Theo điều 315 Bộ luật Hình sự.
Để khoản 1, khoản 2, khoản 3 vân vân.
Là phải xem cho nó đầy đủ.
Bởi vì thiệt hại không những.
Về tính mạng tài sản nhưng về tiền.
Ở cái điểm B của cái khoản 1.
Là nó quy định về tiền đấy.
Thiệt hại bao nhiêu tiền.
Từ 500 triệu, bao nhiêu triệu.
Và có những thứ thiệt hại không thể đo đếm được.
Ví dụ những người kia chẳng hạn.
Họ có thể không biết mình có thể nhiễm HIV hay không.
Và như vậy là.
Căn bệnh này có thể lan truyền do những kết quả.
Không chính xác của bệnh viện.
Câu chuyện đấy nó xa hơn nữa là vấn đề y đức.
Cái ngành y tế thì chúng ta.
Từ đào tạo cho đến.
Khi các bác sĩ ra trường.
Hoặc là các cái nhân viên y tế ra trường ấy.
Thì tôi không hiểu là cái đào tạo y đức.
Đến đâu. Thế nhưng mà các nước.
Đào tạo thời gian 8 9 năm.
Phải ra làm bác sĩ, chúng ta có 6 năm thôi.
Thế và cái y đức.
Được nhà trường là.
Tôn trọng, nhưng mà có lẽ.
Như trường hợp thế này, theo tôi thì.
Ngoài cái việc tăng cường quản lý.
Là cái việc xử lý.
Không thể để một người mà quản lý.
Bệnh viện mà buông lỏng trách nhiệm để.
Cái hậu quả như vậy được.
Ý kiến phân tích của các vị là nhìn góc độ y đức.
Nó liên quan tới con người.
Những bệnh nhân tới đây.
Làm xét nghiệm là họ giả tiền.
Để được nhận một dịch vụ tương ứng.
Nhưng anh đã lợi dụng cái lợi dụng.
Lợi dụng cái công việc của mình.
lợi dụng nghề nghiệp của mình
Để trục lợi trên nỗi đau của người bệnh.
Và đấy là cái điều rất đáng lên án.
Không muốn liên hệ thì chúng ta buộc.
Vẫn phải lên tường. Chỉ có.
Vài tấn dầu thôi.
Đổ trộm mà đã khiến cho hàng.
Trăm nghìn, hàng triệu người dân của Hà Nội.
Phải chịu hậu quả. Vậy chỉ 40.
Que thử cắt đôi thôi có thể sẽ khiến cho.
Hàng nghìn người gánh hậu quả mà những hậu quả.
Cực kỳ nghiêm trọng về liên quan tới.
HIV, một cái căn bệnh khủng khiếp như vậy.
Xin được nghe tiếp ý kiến của nhà báo.
Có một cái suy tư khi mà ngồi nghe.
Các vị trao đổi với nhau thì tôi có suy tư.
Thế này, nghề y.
Là một trong những cái nghề rất hiếm mà được.
Xã hội tôn vinh và được gọi là thầy.
Thầy thuốc cùng với thầy giáo.
Đây là một cái lĩnh vực vô cùng khó.
Nó liên quan đến tính mạng của con người.
Và được xã hội rất trọng vọng.
Và chúng ta cũng không phủ nhận rằng là thời gian qua.
Thì ngành y tế đã có rất là nhiều cái nỗ lực.
Để chăm sóc.
Sức khỏe của người dân. Thế nhưng mà.
Vẫn tồn tại từ cái sự việc cụ thể này.
Cho thấy rằng là nó vẫn còn đã.
Và đang tồn tại những cái lỗ hổng.
Mà như nhà báo Đức Dũng có nói.
Lúc nãy là những cái lỗ hổng trong quản lý.
Và tôi muốn nói thêm là cái lỗ hổng.
Trong đạo đức nghề nghiệp nữa.
Vẫn có những cái lời thề Hippocrates.
Trong nghề y vẫn có những cái câu.
Tôn vinh nghề y như là lương y như.
Là từ mẫu. Thế nhưng.
Mà những cái người đang khoác trên mình.
Chiếc áo blue trắng họ lại đã bỏ.
Qua tất cả những cái.
Lời thề của mình trước đó họ làm.
Vì những cái mục đích cá nhân.
Mà gây hại cho cộng đồng. Tôi nghĩ rằng.
Cái hậu quả của nó từ một cái sự việc.
Nhỏ này nó như là một cái lan truyền.
Domino ấy, nó còn rất nhiều.
Những cái ngóc ngách, những cái lỗ hổng khác.
Và rồi khi mà cái sự việc đáng tiếc.
Phát hiện ra không phải là chính.
Ở trong bệnh viện phát hiện, không phải là người quản lý.
Phát hiện ra mà lại là từ công luận từ.
Người dân. Thế thì nếu như công luận.
Không phát hiện ra, người dân không phát hiện ra.
Thì cái hậu quả nó còn nguy hại đến đâu.
Rõ ràng là tôi nghĩ rằng là nó không.
Chỉ khoanh vùng một sự việc mà nó là trách nhiệm.
Của cả ngành y tế và đòi hỏi.
Cái y đức của tất cả những cái người khoác.
Trên mình cái chiếc áo của thầy thuốc.
Chúng ta không nhân cơ hội này không muốn.
Nhân cơ hội này để mà.
Nói ta dùng.
Từ nháy nháy là tấn công các cái người làm.
Y học đâu. Nhưng mà đúng.
Hậu quả nó nghiêm trọng quá. Chúng ta.
Mở rộng dịch vụ y tế.
Để mà bảo vệ sức khỏe nhân dân đó là điều.
Hoan nghênh. Nhưng mà y đức trong.
Cái hệ thống mà dịch vụ.
Bệnh viện tư nhân, đó là một câu chuyện.
Có lẽ ngành y tế nên ngồi lại.
Và điều chỉnh.
Quản lý như thế nào?
Báo động về ý đức cũng đã được đặt ra.
Rất lâu rồi và có quá nhiều.
Những cái sự việc cho thấy rằng y đức.
Bị xuống cấp.
Một cách nghiêm trọng.
Vụ việc này cũng chỉ là góp.
Thêm một bằng chứng cho thấy.
Tình trạng xuống cấp về mặt y đức.
Của một bộ phận những người trong ngành y tế.
Và rõ ràng là.
Đã đến lúc chúng ta đòi hỏi.
Không chỉ ngành y tế mà những cái.
Cơ quan có liên quan cũng cần.
Phải mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn.
Trong cái việc góp phần để ngăn chặn.
Cái tình trạng này. Và trước hết.
Là vì tính mạng của người dân.
Không thể để cho những kẻ.
Trục lợi, những con sâu trong ngành y tế.
Trục lợi, kiếm trác.
Trên nỗi đau của những người bệnh.
Đấy thực sự là một vấn đề.
Được đặt ra lâu nay và theo tôi.
Thì ngành y cũng không tự.
Mình trả lời được mà những cơ quan.
Ban ngành có liên quan sẽ phải cùng tham gia trả lời.
Cùng tham gia xử lý.
Tôi hoàn toàn đồng ý với ý kiến của nhà báo Đức Dũng.
Đúng là ngành y.
Một mình ngành y thì tôi nghĩ rằng.
Là cũng sẽ khó giải quyết được.
Những cái bất cập đang tồn tại.
Hiện nay mà đòi hỏi sự vào cuộc.
Của cả cái hệ thống chính trị.
Cả bên lực lượng.
Chức năng cả cộng đồng và mỗi mỗi.
Người dân khi tham gia vào.
Cái dịch vụ y tế đấy họ phát hiện ra.
Những cái sai phạm và kịp thời.
Báo cáo đến những cơ quan chức năng.
Nó như là những cái sự giám sát thường xuyên.
Liên tục cùng với cái.
Trách nhiệm của ngành y tế.
Trong tất cả các khâu, các lĩnh vực từ đầu ra.
Đầu vào thì tôi tin rằng là.
Những cái sai phạm nó phát hiện.
Nó được xử lý nghiêm thì nó sẽ dần dần.
Được hạn chế và bị loại bỏ.
Trong cái cuộc sống của chúng ta.
Và kết thúc chương trình này.
Thì chúng ta vẫn mong muốn.
Rằng các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là ngành công an đã vào cuộc.
Hãy nhanh chóng đem lại câu trả lời.
Cho công chúng, làm cho công luận.
Người ta có thể hiểu rõ và từ đó tin tưởng.
Hơn vào lẽ phải, tin tưởng hơn.
Vào sức mạnh của hệ thống chính trị.
Trong việc xử lý những cái vấn đề có liên quan đời sống.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Nói thẳng của.
Truyền hình Nhân dân đã dừng lại ở đây.
Chương trình và chia sẻ quan điểm của mình.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau thời gian lên sóng.
Bắt đầu từ tháng 1.
Năm 2020 tới đây.
Chương trình Nói thẳng của.
Truyền hình nhân dân sẽ được xây dựng lại.
Thành một tiểu mục trong chương trình.
Góc nhìn văn hóa với mong muốn.
Có thể đáp ứng tốt hơn nhu cầu.
Ngày càng cao của công chúng.
Những người thực hiện chương trình.
Trân trọng cảm ơn sự đồng hành của đông đảo khán giả.
Trong và ngoài nước trong suốt thời gian qua.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình.
Khác của truyền hình nhân dân.